Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức của Thủ tướng Australia Scott Morrison tới Việt Nam vào chiều nay.
Thủ tướng Morrison và Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm bệnh viện giã chiến cấp 2 số 2.
Chuẩn bị lên đường sang Nam Sudan thực hiện nhiệm vụ giữ gìn hòa bình Liên Hợp Quốc.
Chuyến thăm đã khẳng định gìn giữ hòa bình chính là minh chứng rõ nét cho hiệu quả hợp tác.
Và quan hệ hữu nghị tốt đẹp giữa hai nước Việt Nam và Australia.
Trước sự chứng kiến của người đứng đầu chính phủ hai nước, Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 2.
Đã diễn tập xử lý tình huống cấp cứu bệnh nhân bị đa chấn thương, vết thương vỡ gan do bom mìn nổ.
Cùng nhiều ca bệnh khác thường gặp đối với lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Làm nhiệm vụ tại Cộng hòa Nam Sudan.
Thủ tướng Australia Scott Morrison bày tỏ ấn tượng trước kỹ năng chuyên môn của các bác sĩ.
Nhân viên y tế Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 2, vui mừng trước khả năng ngoại ngữ của các thành viên bệnh viện.
Bởi kết quả đó có sự đóng góp lớn của các giảng viên người Australia đã dạy ngoại ngữ cho bệnh viện trong suốt 2 năm qua.
Đến thời điểm hiện tại, toàn bộ đội hình Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 2 đã cơ bản hoàn thành các kế hoạch huấn luyện về quân sự.
Ngoại ngữ, đảm bảo hậu cần, kỹ thuật, chuyên môn y tế, kiến thức gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Đặc biệt là huấn luyện thực hành tổng hợp từ khâu vận hành cho đến xử trí các tình huống.
Trong thực hiện nhiệm vụ tại phái bộ gìn giữ hòa bình ở quốc gia có xung đột vũ trang. Là quốc gia yêu chuộng hòa bình, dù trong bối cảnh đất nước còn nhiều khó khăn, nhưng việc tham gia vào hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hiệp Quốc là một trong những chính sách đối ngoại và là chủ trương lớn của Đảng, Nhà nước, Chính phủ Việt Nam. Qua đó thể hiện hình ảnh quốc gia có uy tín, trách nhiệm, xứng đáng với sự.
Hợp tác quốc phòng Việt Nam Australia luôn được lãnh đạo hai nước quan tâm và đã trở thành điểm sáng.
Trong quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước, trong đó nổi bật là hợp tác trong hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Tôi thực sự rất vui mừng về những bước phát triển trong quan hệ Việt Nam Australia.
Những gì mà ta nhìn thấy ngày hôm nay là minh chứng rõ nét nhất cho mối quan hệ đầy ý nghĩa giữa hai quốc gia.
Việt Nam Australia cùng hợp tác trong hoạt động gìn giữ hòa bình ở nhiều điểm khác nhau trên thế giới.
Việt Nam cam kết sẽ tham gia đóng góp tích cực vào hoạt động này của Liên Hợp Quốc.
Còn Australia thì có rất nhiều kinh nghiệm trong việc này.
Để hỗ trợ việc triển khai bệnh viện dã chiến cấp 2 số 2 tới thực địa.
Các chuyên gia không quân Australia phối hợp với các cơ quan có liên quan của Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Đã xây dựng kế hoạch đóng gói, vận chuyển trang thiết bị.
Australia cũng cam kết hỗ trợ 3 chuyến bay, gồm một chuyến chuyên cơ C-130 vận tải hàng hóa và hai chuyến chuyên cơ C-17.
Vận chuyển bệnh viện giã chiến cấp 2 số 2 đi Nam Sudan và đón bệnh viện giã chiến cấp 2 số 1 về nước.